Chỉ vài tiếng đồng hồ sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan gọi vụ đánh bom liều chết vào trụ sở Bộ Nội vụ là đòn cuối cùng của chủ nghĩa khủng bố.
Máy bay chiến đấu của nước này đã ra đòn tấn công vào hàng loạt mục tiêu bị nghi ngờ là phiến quân người Kurd ở miền Bắc Iraq.
Khoảng 20 mục tiêu của Đảng Công nhân Người Quốc PKK đã bị tiêu diệt trong chiến dịch tấn công đường không, bao gồm các hang động, nơi trú ẩn và kho chứa.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương ngày 1 tháng 10, một kẻ đánh bom liều chết đã cho nổ thiết bị nổ gần lối vào Bộ Nội vụ ở thủ đô Ankara khiến hai cảnh sát bị thương.
Bộ trưởng Nội vụ cho biết kẻ tấn công thứ hai đã bị tiêu diệt trong cuộc đấu súng với cảnh sát.
PKK đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố này.
PKK bị Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ và Liên minh châu EU đưa vào danh sách các tổ chức khủng bố đã nổi dậy chống lại chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ trong hơn 3 thập kỷ qua.
Các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ thường xuyên thực hiện các hoạt động trên bộ, không kích và pháo kích vào miền Bắc Iraq chống lại PKK, đặc biệt là dãy núi Kandil, căn cứ chính của nhóm này.